Thưa quý vị, hôm nay dự báo xác suất mưa rông xảy ra ở miền Bắc khá cao, tuy nhiên thì cường độ mưa không lớn, hầu hết là mưa rào ngắt quãng, bởi vì có mưa nên là không khí dịu mát, nhiệt độ giảm xuống còn ở mức 27 đến 29 độ.
Với vùng núi thì cường độ mưa sẽ lớn hơn, cảnh báo khu vực phía Tây Bắc Bộ sang đến Hà Giang, Tuyên Quang tiếp tục có mưa to đến rất to, với lượng mưa có nơi vượt trên 150 mm.
Mưa lớn liên tục đã khiến cho đất đá trên các sườn đồi dốc ngấm no nước, cho nên rất dễ xảy ra sạt lở. Nguy hiểm nhất là khi di chuyển trên các cung đường đèo quanh co.
Và quý vị hãy chú ý nên đi chậm, quan sát kỹ các dấu hiệu như là nghe thấy tiếng động lớn hay là đất đá lăn xuống đường thì đây có thể là những dấu hiệu của các vết nứt để có thể phòng tránh.
Trong khi đó thì tại miền Trung, dự báo ngày hôm nay nắng nóng sẽ mở rộng ra ngoài khu vực từ Quảng Trị trở vào đến Bình Thuận với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Còn tại khu vực phía Nam.
Thì cụ thể từ thành phố Hồ Chí Minh dự báo sẽ có mưa rào nhẹ vào chiều tối ngày hôm nay, ngày nắng mạnh và nóng, nhiệt độ cao nhất sẽ vào khoảng 34 độ C.